Mưa lớn tại Bắc Kạn vào ngày hôm qua đã khiến cho nhiều hộ dân bị ngập nước.
Tắc đường cục bộ diễn ra trên quốc lộ 3, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày 11 tháng 5, do mưa lớn đã khiến quốc lộ 3.
Đoạn đi thành phố Bắc Kạn xảy ra tắc đường hơn 2 tiếng đồng hồ.
Việc di chuyển theo cả hai chiều trên tuyến quốc lộ này đều bị tê liệt.
Các xe nối đuôi nhau dài hàng km. Nguyên nhân là do một đoạn đường bị ngập sâu do mưa lớn.
Mưa lớn cũng làm một số tuyến đường ở thành phố Bắc Kạn như đường Đội Kỳ, Nguyễn Văn Tố.
Đường Phùng Chí Kiên bùn tràn ngập khắp mặt đường.
Ở những đoạn đường thấp, đất đá dồn về chất thành đống.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại của người dân.
Không chỉ ảnh hưởng đến giao thông, mưa lớn còn làm cho cuộc sống của nhiều gia đình bị đảo lộn.
Nguyên nhân là do hệ thống cống thoát nước không đáp ứng được khi có mưa lớn.